Tại Đà Nẵng, đoàn công tác Liên Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, các đơn vị vận hành thủy điện, các ngành liên quan để bàn phương hướng đảm bảo cung cấp nước hạ du trong mùa khô năm nay, kết hợp với vận hành hiệu quả các hồ thủy điện.
Tại buổi làm việc, các ngành chức năng của thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam cho rằng, sau khi chính phủ ban hành quy trình vận hành liên hồ chứa hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn từ tháng 9 năm ngoái, việc xả nước các thủy điện đã đi vào quy củ, hạn chế ảnh hưởng đến vùng hạ du.
Tuy nhiên, một số thủy điện không thực hiện nghiêm chỉnh quy trình này khiến lượng nước về hạ du không ổn định, độ mặn xâm nhập sâu.
Từ đầu tháng 2 đến nay, dù chưa tới mùa khô, nhưng tình trạng nhiễm mặn ở vùng hạ du sông Vu Gia Thu Bồn đã trở nên gay gắt.
Công ty cấp nước Đà Nẵng đã phải vận hành trạm bơm dự phòng An Trạch để cấp nước cho thành phố.